Kể của phóng viên chiến trường. Với vai trò là một nhà sử học, ông muốn người đọc có thông tin mới nhất, khách quan nhất, nên ông quyết định viết cuốn sách này dựa trên những tài liệu được quốc gia lưu trữ và bảo mật trong suốt hơn một nửa thế kỷ qua. Chính vì vậy, khi nhìn nhận một cách tổng thể về.
Động ra quân thực hiện công trình thanh niên chung tay sử dụng năng lượng xanh nhằm tuyên truyền vận động nhân dân sử dụng nguồn năng lượng tái tạo thân thiện với môi trường. Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố phối hợp cùng 6 quận huyện đoàn thực hiện công trình thanh niên lắp miễn phí hệ thống điện năng lượng mặt trời áp mái tại 6 điểm với tổng kinh phí gần 500 triệu đồng. Trường giáo dục chuyên biệt Thảo Điền, Trung tâm nuôi dưỡng, bảo trợ trẻ em Gò Vấp, trường chuyên biệt khiếm thính Hy vọng Bình Thạnh, trường
Chuyên biệt Niềm tin, Trung tâm Khiếm thị Nhật Hồng và trường tiểu học Thạnh An, huyện Cần Giờ. Trong cái thời tiết nắng nóng gay gắt như hiện nay thì cái nhu cầu sử dụng điện của các doanh nghiệp cũng như người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh rất là tăng cao. Thì trước cái tình hình đó thì cái hoạt động mà tuyên truyền về tiết kiệm điện cũng như là thực hiện cái chủ trương chung của chính phủ về hướng.
theo thống kê của bộ tài chính số lượng doanh nghiệp phải cổ văn hóa còn lại là chín mươi bảy doanh nghiệp chiếm bảy mươi sáu kế hoạch được giao
Trên 36 độ. Theo thống kê của Bộ Tài chính, số lượng doanh nghiệp phải cổ phần hóa còn lại là 97 doanh nghiệp, chiếm 76% kế hoạch được giao. Theo Bộ Tài chính, nguyên nhân chủ quan là việc một số bộ ngành địa phương, tập đoàn kinh tế và tổng công ty nhà nước chưa thực sự tích cực và nghiêm túc trong triển khai.
Kế hoạch cổ phần hóa, thoái vốn và cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Còn về khách quan là việc cổ phần hóa còn nhiều vướng mắc về tài chính, đất đai.
Lao động nên bị kéo dài thời gian so với kế hoạch.
Để tăng cường cổ phần hóa thì Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Phải khẩn trương sửa đổi bổ sung những văn bản pháp luật liên quan cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Đồng thời giao người đứng đầu các địa phương, lãnh đạo Ủy ban quản lý vốn tại các doanh nghiệp.
Phải chịu trách nhiệm đôn đốc thực hiện cổ phần hóa thoái vốn theo đúng kế hoạch.
Du lịch Việt Nam những năm gần đây đang trên đà phát triển mạnh mẽ.
Năm 2018, ngành du lịch đã đón 15,6 triệu khách quốc tế, phục vụ trên 80 triệu lượt khách nội địa.
Và tổng thu đạt 620.000 tỷ đồng và được Tổ chức Du lịch Thế giới xếp thứ ba trên 10 quốc gia.
Tăng trưởng du lịch cao nhất.
Tuy nhiên hiện nay, nguồn nhân lực du lịch đang thiếu và yếu.
Đó cũng là bài toán khó.
Mà ngành du lịch và khách sạn cần phải quan tâm giải quyết.
Hiện tại Việt Nam có trên 1,3 triệu lao động du lịch, chiếm khoảng 2,5% tổng lao động cả nước.
Trong đó chỉ có 42% được đào tạo về du lịch, 38% là từ các ngành khác chuyển sang.
Và khoảng 20% chưa qua đào tạo chính quy mà chỉ được huấn luyện tại chỗ.
Vậy nên để đạt được mục tiêu phát triển du lịch đã đề ra trong những năm gần đây.
Các cơ quan quản lý, doanh nghiệp và cơ sở đào tạo cần giải được bài toán nhân lực lao động trước tiên.
Đây là nội dung của diễn đàn việc làm ngành du lịch khách sạn do Đại học Kinh tế Quốc dân tổ chức vừa qua.
Với sự tham gia của 10 trường đại học và hơn 60 doanh nghiệp du lịch và khách sạn lớn tại Việt Nam.
Một trong những vấn đề cấp bách hiện nay đặt ra là chúng ta phải tăng cường đào tạo, phát triển.
Cái nguồn nhân lực chất lượng cao của du lịch Việt Nam.
Và cái ngày hội việc làm lần này được tổ chức sẽ là một cái bước khởi đầu cho cái quá trình đào tạo.
Nuôi dưỡng phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đây thì chúng tôi có những cái định hướng nghề nghiệp rõ ràng cụ thể cho các bạn sinh viên.
Và hơn xa hơn nữa là chúng tôi được trao đổi cùng với lại các khoa của các trường.
Chúng tôi đưa ra những cái mong muốn của các doanh nghiệp nói chung.
Làm sao mà khi mà sinh viên ra trường các bạn có một cái chất lượng ổn định.
Và hoàn toàn có thể là đáp ứng được công việc của doanh nghiệp luôn khi mà tuyển dụng vào.
Thay vì chúng tôi phải đào tạo lại từ đầu gần như 100%.
Trong khuôn khổ của diễn đàn diễn ra các hoạt động chính như tư vấn tuyển dụng.
Của các doanh nghiệp du lịch và khách sạn lớn tại Việt Nam.
Thảo luận về vấn đề tuyển dụng và phát triển nhân lực.
Đặc biệt là những chia sẻ của các doanh nghiệp về ngành du lịch khách sạn.
Với sinh viên các trường đại học tham dự.
Đến đây em được giao lưu với tất cả các bạn trong cùng khối du lịch ở các trường khác nhau và đặc biệt là em được tiếp cận đối với các cái doanh nghiệp du lịch, và đây cũng chính là cơ hội để em sau khi ra trường em có thể làm việc ở trong các doanh nghiệp này. Bọn em biết được một điều rằng là các công ty du lịch lữ hành là họ cần sự năng động, cần sự nhiệt tình và cần kiến thức thực hành nhiều hơn là kiến thức lý thuyết. Thì từ đó thì bản thân em ngoài rèn năng kiến thức trên nhà trường thì bọn em sẽ học thêm kỹ năng thực hành thực tế để mà phát triển năng lực bản thân mình hơn, năng động hơn ạ. Có thể nói, hoạt động này mang ý nghĩa và giá trị rất tích cực trong vấn đề phát triển nhân lực.
và đặc biệt là em được tiếp cận đối với các doanh nghiệp du lịch

em biết được một điều là các công ty du lịch hành họ cần sự năng động
cần sự nhiệt tình và cần
kiến thức thực hành nhiều hơn là kiến thức lý thuyết

thì em sẽ học thêm để thực hành thực tế để phát triển năng lực bản thân mình hơn năng động hơn
có thể nói hoạt động này mang ý nghĩa và giá trị rất tích cực
trong vấn đề phát triển nhân lực ngành du lịch khách sạn hiện nay
bởi nó chính là cầu nối thích thực nhất giữa sinh viên ngành du lịch
và các doanh nghiệp tuyển dụng để nói lên yêu cầu và suy nghĩ của mình